Đã tiếp nhận thông tin một tàu cá ở địa phương bị đâm chìm trên biển.
Theo thông tin qua hệ thống Ecom, khoảng 23 giờ ngày 3 tháng 5, tàu cá mang số hiệu QNA 95959 TS do ông Phạm Phú Thành.
Trú thôn Bình Tân, xã Bình Minh làm thuyền trưởng khi đang hành nghề câu mực tại khu vực thuộc vùng biển Hoàng Sa.
Thì bị một tàu có số hiệu nước ngoài đâm chìm rồi bỏ chạy. Do trời tối nên các ngư dân không nhận dạng được đặc điểm của tàu này.
Mặc dù các thành viên trên tàu cá đã nỗ lực cứu tàu, song không thành công.
Sau đó, tất cả 34 thuyền viên trên tàu đều được tàu cá QNA 94998 TS.
Của ông Phạm Phú Trung đang đánh cá ở gần đó cứu vớt an toàn.
Hiện sức khỏe các thuyền viên đã ổn định, song tinh thần còn hoảng loạn.
Đến 7 giờ sáng nay ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng đã liên lạc được với tàu cứu vớt QNA 94998 TS.
Trung tâm Cứu hộ Cứu nạn tại Đà Nẵng đã điều tàu SAR 3412.